Tiến sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi cho biết, hầu hết bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron ở đất nước của bà đã hồi phục bằng phương pháp điều trị đơn giản.
Sau khi chuẩn đoán bệnh nhân bị nhiễm, chúng tôi bắt đầu ngay với liều lượng thấp cortisone và thuốc ibuprofen để giúp giảm đau cơ và đau đầu.
Không có gì khác, không có oxy, thậm chí không cần kháng sinh.
Bà Coetzee cho biết hầu hết các trường hợp mắc Omicron được báo cáo cho đến nay đều biểu hiện các triệu chứng như đau nhức cơ thể, nhức đầu, mệt mỏi.
Họ có thể bị ho hoặc không, chủ yếu là ho khan kèm theo đau và ngứa cổ họng.
Bà nói thêm, theo một nghiên cứu gần đây, biến thể Omicron ảnh hưởng đến đường hô hấp trên và không ảnh hưởng đến đường hô hấp dưới như biến thể Delta.
Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi vừa phối hợp với Discovery Health, một công ty bảo hiểm y tế lớn, thực hiện công trình nghiên cứu cụ thể trên 200.000 người bệnh.
Nghiên cứu phát hiện những người bị nhiễm Omicron ít có khả năng phải nhập viện hơn.
Họ cũng có vẻ phục hồi nhanh hơn sau khi bị bệnh so với các biến thể khác.
Một nghiên cứu mới đã lý giải cho hiện tượng trên.
Khoảng 73% dân châu Phi trước đây đã nhiễm COVID-19, không được phát hiện nhưng nhẹ và qua khỏi, qua đó tạo nên miễn dịch cộng đồng tự nhiên trong khu vực.
Tuy nhiên, nhiều nhà khoa học đã chỉ ra các bằng chứng y sinh từ Nam Phi có thể gây hiểu nhầm cho các quốc gia khác vì biến thể Omicron có thể hoạt động khác ở Mỹ và ở các nơi khác.
Chẳng hạn, ở Mỹ.
Không có một ước tính đáng tin cậy nào về số người chưa tiêm phòng hoặc chưa từng mắc COVID-19 khiến họ có nguy cơ nhập viện và mắc bệnh cao hơn những người đã có một số miễn dịch với virus.
Hiện tại, 62% người Mỹ đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Các nhà khoa học ở Nam Phi dự đoán tỷ lệ dân đã tiêm đủ hai liều vaccine sẽ chống lại các triệu chứng bệnh nghiêm trọng khi mắc Omicron.
Dữ liệu tổng hợp cho thấy còn ít nhất 20% người Mỹ vẫn chưa tiêm vaccine hoặc chưa từng bị nhiễm COVID-19.
Đó là khoảng 66 triệu người có hệ thống miễn dịch hoàn toàn.
Ngây thơ, theo cách gọi của các nhà khoa học, khi tiếp xúc với SARS-CoV-2. Đây là những người có thể hứng chịu rủi ro lớn nhất khi mắc biến thể Omicron.
Theo CDC, Omicron đã vượt mặt các biến chủng khác và hiện là chủng chiếm đa số tại Mỹ.
AP đưa tin, Omicron hiện chiếm gần 3 phần tư, tương đương với 73% trong tổng số các trường hợp COVID-19 được báo cáo vào tuần trước.
Các quan chức y tế liên bang cho biết vào hôm ngày 20 tháng 12. Con số mà CDC đưa ra cho thấy tỷ lệ lây nhiễm của Omicron.
Tăng gần 6 lần chỉ trong một tuần.
Ở một số nơi, tỷ lệ phổ biến của biến chủng này thậm chí còn cao hơn.
Ước tính, Omicron là nguyên nhân của 90% các ca mắc mới ở khu vực New York, Đông Nam, Trung Tây và Tây Bắc Mỹ ven biển Thái Bình Dương.
Tiến sĩ Amesh Adalja, một học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Y tế Johns Hopkins, không ngạc nhiên trước dữ liệu mới của CDC.
Vì điều tương tự đã xảy ra ở Nam Phi, Anh và Đan Mạch.
Ông dự đoán biến chủng này sẽ tiếp tục lây lan trong những ngày lễ sắp tới.
Các ca nhiễm trùng đột phá và những triệu chứng nghiêm trọng ở những người chưa được tiêm chủng.
Có thể gây áp lực cho hệ thống bệnh viện vốn đã phải chịu gánh nặng bởi biến chủng Delta.
Omicron sẽ là thứ bạn gặp phải và cách tốt nhất để bạn có thể đối mặt với điều này là tiêm chủng đầy đủ, ông nhấn mạnh.
Trước đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cũng cảnh báo.
Biến chủng Omicron đang lây lan nhanh hơn biến chủng Delta.
Sau khi được các nhà khoa học Nam Phi và Botswana phát hiện cuối tháng 11.
Biến chủng Omicron nhanh chóng lây lan ra khắp thế giới, góp phần đẩy số ca mắc mới mỗi ngày.
Lên mức cao nhất lịch sử trong bối cảnh kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới sắp tới gần.
Cho đến nay, các nhà khoa học chưa thể chắc chắn liệu biến chủng Omicron có gây ra triệu chứng nặng hơn.
Hay nhẹ hơn so với các biến chủng khác hay không.
Các nghiên cứu ban đầu cho thấy người đã tiêm hai mũi sẽ cần một mũi tiêm nhắc lại để bảo vệ tốt hơn.
Chống lại tình trạng lây nhiễm từ Omicron.
Tuy nhiên, ngay cả khi không tiêm mũi thứ ba, vaccine vẫn cung cấp mức độ bảo vệ đáng kể.
Giúp giảm triệu chứng nặng khi nhiễm chủng mới.
Thông tin từ Tuổi Trẻ, theo hãng tin AFP, với khả năng lây lan nhanh.
Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC vừa cho biết.
Biến thể Omicron đang chiếm 73,2% các trường hợp mắc mới trong tuần qua.
Biến thể này chính thức là biến thể thống trị ở Mỹ.
Theo CDC, các dữ liệu được cập nhật đến ngày 18 tháng 12.
Ngày 30 tháng 11, Mỹ công nhận biến thể Omicron là biến thể đáng.
Lo ngại. Ngày.
1 tháng 12, ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên được xác nhận ở Mỹ.
Như vậy, biến thể Omicron chỉ mất khoảng 20 ngày để trở thành biến thể thống trị ở Mỹ.
Vượt qua biến thể Delta.
Trên cả nước, các trường hợp mắc bệnh tăng 9% trong tuần qua ở Mỹ.
Nhưng đã tăng 57% kể từ đầu tháng 12.
Theo thống kê của Reuters, số người nhiễm COVID-19 nhập viện tăng 26% trong tháng này.
CDC cho biết ở các bang Oregon, Washington và Idaho.
Biến thể Omicron chiếm 96.
Theo Reuters, số lượng các ca nhiễm nói chung tăng lên đang khiến cho hy vọng.
Về một mùa lễ hội như bình thường của người Mỹ ảm đạm hơn.
Với khả năng lây lan nhanh của biến thể Omicron.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, số ca nhiễm mới sẽ tăng gấp đôi.
Sau mỗi 1,5 đến 3 ngày ở khu vực có sự lưu hành ngoài cộng đồng của biến thể này.
Trong những ngày gần đây, nhiều trường đại học ở Mỹ thông báo cho sinh viên.
Nhân viên và giảng viên về việc sẽ học trực tuyến trong các tuần đầu.
Sau kỳ nghỉ xuân cho đến khi có thông báo mới.
Theo thông báo của Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có một bài phát biểu.
Quan trọng về chiến lược đối phó với biến thể Omicron trong ngày 21 tháng 12 giờ Mỹ.
Hiện nay, chiến lược đối phó với biến thể Omicron của các nước Âu, Mỹ.
Là đẩy mạnh tiêm vaccine gồm tiêm cho người chưa tiêm, tiêm liều bổ sung, tiêm cho trẻ em.
Tái áp dụng các biện pháp hạn chế đi lại, hạn chế sự kiện đông người và dịch vụ không thiết yếu.
Tăng cường kiểm tra chứng nhận vaccine.
Người dân được kêu gọi hoặc yêu cầu đeo khẩu trang đúng cách tại các nơi công cộng.
Giữ khoảng cách an toàn, đảm bảo thông gió cho không gian trong nhà, tránh các đám đông và vệ sinh tay.
Công chúng đang phải chịu đựng tình trạng quá tải thông tin liên quan đến biến thể Omicron.
Nhận định của ông Gary L. Kreps, học giả về truyền thông sức khỏe của Đại học George Mason, Mỹ.
Nói với trang tin Yahoo News, ông Krebs cho rằng giữa rừng thông tin.
Người dân bị choáng váng, bối rối và cảm thấy sốc.
Theo ông Krebs, có một thực tế là các cơ quan y tế cộng đồng cũng tỏ ra bối rối như chính công chúng.
Các câu hỏi về biến thể Omicron.
Ví dụ, nó lây nhiễm như thế nào, độc lực ra sao, nó lẩn tránh hệ miễn dịch thế nào vẫn chưa được giải quyết.
Việc các cơ quan chức năng không có khả năng đưa ra những khẳng định dứt khoát.
Và không nên nói điều gì đó gây hoang mang, đã dẫn đến những hướng dẫn mâu thuẫn, ông Krebs nói thêm.
Ở thành phố Buffalo thuộc bang New York, những người hâm mộ bóng đá cuồng nhiệt ở khu vực này.
Gần đây đã phải nghe những thông điệp trái chiều về việc họ có cần tiêm chủng để vào sân vận động hay không.
Tiếp theo là các cuộc tranh cãi về việc kiểm tra tiêm chủng và khẩu trang.
Phụ huynh học sinh ở khu vực địa phương vẫn tranh cãi triền miên về việc.
Có nên cho học sinh đeo khẩu trang vào giữa giờ học hay không.
Một nhà giáo dục địa phương than thở, sẽ rất hợp lý nếu tất cả mọi người đều tiếp nhận thông tin đầy đủ.
Để đưa ra nhận định thống nhất.
Việc thống nhất thông tin dường như ngày càng khó khăn đối với các nhà lãnh đạo.
Các quan chức y tế cộng đồng và những người bình thường.
Nhiều quan chức y tế cộng đồng đã học được trong 2 năm qua về cách kiểm soát virus.
Tuy nhiên, đại dịch vẫn tiếp tục thách thức họ với những biến thể mới.
Cùng kịch bản mới và những bất ổn mới.
Tiêm phòng đầy đủ vẫn có nghĩa là tiêm hai mũi vaccine mRNA cho người tiêm Pfizer và Moderna.
Và một mũi với người tiêm vaccine của Johnson Johnson.
Tuy nhiên, liệu có nên thay đổi thành ba mũi để ngăn chặn biến thể Omicron hay không?
Israel trong khi đó đã tính đến việc tiêm chủng lần thứ tư.
Vaccine hầu như không phải là điểm gây tranh cãi duy nhất.
Đeo khẩu trang có nên bắt buộc, doanh nghiệp và trường học.
Có nên gồng mình để đóng cửa một lần nữa?
Tiến sĩ Bob Walter, chủ nhiệm khoa y tại Đại học California, San Francisco nói với Yahoo News.
Có khoảng 10 dòng thông tin chéo xoáy nhau, nhiều thông tin trong số đó đang thay đổi nhanh chóng.
Khi thông tin khoa học về đại dịch cũng đang được sản xuất hàng giờ.
Trên hết là sự kiệt quệ của người dân sau 2 năm dịch covid mười chín.
Khi chúng ta bước vào năm thứ ba của đại dịch, vaccine, khẩu trang và các biện pháp khác.
Vẫn tiếp tục chịu sự tác động của các luồng chính trị, văn hóa và khoa học tương tự trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Mọi người trên khắp thế giới đã phải trải qua rất nhiều cảnh báo, cả thực và giả.
Khiến nhiều người trở nên chai lì trước COVID-19.
Nhà tâm lý học Adam Grant gần đây đã viết trên báo New York Times.
Giữa tất cả những điều này, mọi người đang cố gắng tính toán mọi rủi ro cho mình giữa kho thông tin vô tận.
Liệu có đủ an toàn để đi lại hay không? Liệu họ có cần lên kế hoạch quay trở lại các văn phòng hay không?
Các trường học có tiếp tục mở cửa không? Những câu hỏi này tiếp tục khó có câu trả lời chính xác, ông Grant viết.
Liều vaccine của Ấn Độ cho trẻ dưới 18 tuổi về đến Việt Nam.
Chuyên cơ chở Chủ tịch Quốc hội và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam về tới sân bay Nội Bài.
Mang theo 200.000 liều vaccine Covaxin cho trẻ em dưới 18 tuổi do Ấn Độ viện trợ.
Dạng sáng ngày 20 tháng 12, sau khi chuyên cơ chở đoàn công tác cấp cao của Quốc hội Việt Nam.
Do Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đáp xuống sân bay Nội Bài.
Văn phòng Quốc hội phối hợp với các đơn vị tổ chức lễ bàn giao vaccine.
Vật tư, nguyên liệu điều chế thuốc và kinh phí được Hàn Quốc, Ấn Độ viện trợ.
Ủng hộ cho các cơ quan, doanh nghiệp của Việt Nam.
Theo đó, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái và Tổng thư ký Quốc hội.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường thay mặt đoàn công tác bàn giao cho Bộ Y tế.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 200.000 liều vaccine Covaxin cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Do tập đoàn Bharat BioNTech Ấn Độ ủng hộ, chuyển giao toàn bộ công nghệ.
Và 1 tấn nguyên liệu bào chế hơn 4,7 triệu viên thuốc Movinavir 200 mg điều trị COVID-19.
Do công ty Optimus Pharma Ấn Độ phối hợp với công ty Mekophar ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, hai bên đã bàn giao 2 tỷ won, tương đương với 40 tỷ đồng, do Tập đoàn Tài chính Hana Hàn Quốc.
Ủng hộ cùng với BIDV để triển khai các hoạt động an sinh xã hội bao gồm chương trình tặng 65 xe cứu thương.
Và xây nhà văn hóa, nhà tránh lũ.
Việc đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Việt Nam trở về cùng lô hàng viện trợ.
Ủng hộ và chuyển giao công nghệ của các doanh nghiệp Hàn Quốc, Ấn Độ đã đóng góp vào thành công của chuyến công tác.
Đây là hai đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam ở châu Á kể từ sau Đại hội Đảng lần thứ 13.
Và sau 2 năm gián đoạn trao đổi đoàn cấp cao vì đại dịch COVID-19.
Với lịch trình ngoại giao dày đặc gần 70 hoạt động liên tục tại hai nước.
Trong đó có nhiều cuộc tiếp xúc cấp cao của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và các hoạt động giao lưu hợp tác, kết nối các địa phương, doanh nghiệp hai bên.
Đã tiếp tục củng cố và thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Quan hệ hữu nghị, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ.
Chuyến công tác đạt kết quả toàn diện về chính trị, đối ngoại, ngoại giao, phục vụ kinh tế.
Ngoại giao vaccine, ngoại giao nhân dân và công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Cụ thể, đã có 9 thỏa thuận hợp tác giữa các bộ, ngành, cơ quan của Việt Nam.
Ký kết với Hàn Quốc và Ấn Độ, 39 giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và thỏa thuận hợp tác.